Tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tiếp các trưởng cơ quan đại diện của Việt Nam ở nước ngoài.
Nhậm ký 2019-2022 trước khi lên đường nhận nhiệm vụ.
Thay mặt Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chúc mừng các đồng chí đã được Đảng.
Nhà nước bổ nhiệm vào vị trí trưởng cơ quan đại diện Việt Nam ở nước ngoài nhiệm kỳ.
Đây là vinh dự hết sức to lớn và cũng là trách nhiệm nặng nề mà Đảng, Nhà nước đã tin tưởng giao phó.
Giao nhiệm vụ cho các trưởng cơ quan đại diện Việt Nam ở nước ngoài, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đề nghị.
Các trưởng cơ quan đại diện cần chủ động làm tốt công tác nắm tình hình, nghiên cứu, đánh giá, dự báo.
Để kịp thời tham mưu cho Đảng và Nhà nước trong xử lý các vấn đề liên quan.
Chú trọng nâng cao chất lượng ngoại giao phục vụ kinh tế, ngoại giao phục vụ phát triển.
Tìm kiếm, kết nối, giới thiệu cơ hội phát triển, nguồn đầu tư nước ngoài cho trong nước.
Nhất là các địa phương còn khó khăn.
Bên cạnh đó, cần chú trọng công tác ngoại giao văn hóa, tuyên truyền.
Quảng bá hình ảnh đất nước, con người Việt Nam đối với nước sở tại.